các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt tạm giam ông Trần Kỳ Hình, chú Hà Nội, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ. Trong giai đoạn từ năm 2014 đến tháng 8 năm 2021, ông Hình với vai trò là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đã trực tiếp và thông qua bị can Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định phương tiện cơ giới.
Nhận tiền hối lộ của một số giám đốc trung tâm đăng kiểm để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm.
Và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động, mặc dù các trung tâm đăng kiểm này chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng.
Hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Khắc Đăng Khoa, Lê Xuân Minh, Lê Văn Nghi, Hồ Đắc Thuận.
Về tội mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó lực lượng công an đã đột nhập vào nhà Lê Xuân Minh.
Thị trấn Cẩm Xuyên bắt giữ 7 đối tượng.
Vật chứng thu giữ là 2 kg ma túy đá, hơn 4 gam ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Trần Khắc Đăng Khoa khai nhận đã nhiều lần nhận ma túy của một đối tượng không rõ lai lịch trên địa bàn Quảng Trị.
Sau đó chỉ đạo Nghi và Thuận đưa các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Các đối tượng khai nhận đã 6 lần vận chuyển ma túy với số lượng khoảng 62 kg từ Quảng Trị.
Đi các tỉnh thành phố Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Hoàng Văn Thành, quê Thái Nguyên về tội giết người.
Thành là đối tượng đã sát hại bạn gái cũ quê tỉnh Lai Châu sinh năm 2003.
Làm nghề làm móng gần khu vực hiện trường số nhà 82 Vương Thủ Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thành cho biết là từng có mối quan hệ tình cảm nhưng sau đó hai người chia tay.
Khi Thành biết bạn gái cũ có mối quan hệ mới, đây cũng chính là nguyên nhân để đối tượng gây án.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bố trí lực lượng triệt xóa thành công một tụ điểm đánh bạc.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, Công an huyện Hòa Bình đã bố trí lực lượng bắt quả tang 13 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống trên địa bàn ấp An Khoa.
Xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ số tiền trên 40 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai ban hành văn bản.
Gửi các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Về việc ứng phó với rét đậm rét hại và gió mạnh trên biển trong dịp Tết.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố.
Thuộc khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo.
Để thông báo hướng dẫn kịp thời thường xuyên cho các cấp chính quyền nhân dân.
Chủ động phòng tránh rét đậm rét hại, tuyệt đối không dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kín.
Tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc. Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi vệ sinh.
Củng cố chuồng trại, che chắn giữ ấm, chủ động giữ chữ thức ăn, đảm bảo phòng chống đói và rét.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.